Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh được thừa hưởng nhiều lợi thế.
Từ việc thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Đã rút ngắn được thời gian lập hồ sơ đầu tư các dự án.
Nhưng việc triển khai các bước ra thông báo thu hồi đất.
Quyết định thu hồi đất, quyết định chuyển mục đích.
Bồi thường giải phóng mặt bằng, bố trí vốn.
Chọn nhà đầu tư đấu thầu còn chậm.
Liên quan đến dự án đường vành đai ba.
Các đại biểu Quốc hội Tp hcm đánh giá.
Đây là một dự án của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Việc đầu tư dự án vành đai 3 tp hcm là rất cần thiết và cấp bách.
Trong giai đoạn hiện nay.
Nhằm sớm đưa vào khai thác sử dụng, phát huy hiệu quả kinh tế xã hội.
Đảm bảo phục vụ an ninh quốc phòng vùng Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh về mặt thủ tục và khâu chuẩn bị.
Có thể yên tâm, nhưng khâu triển khai vẫn còn là vấn đề cần phải tính toán kỹ.
Trước khi được Quốc hội thông qua.
Khi còn nhiều dự án lớn của thành phố.
Vẫn còn gặp nhiều vướng mắt.
Cái dở dang của cái đường vành đai.
Nay là cái nỗi mà trăn trở.
Và mỗi lần tiếp xúc cử tri.
Cử tri thường hay nhắc đến cái đường vành đai 2.
Do đó chúng ta cần phải chuẩn bị như thế nào?
Chuẩn bị dự án thế nào.
Triển khai nội dung thế nào.
Để làm sao khi mà có.
Thông qua chủ trương đầu tư.
Chúng ta.
chúng ta thực hiện
Chúng ta thực hiện triển khai.
Yếu tố giá cả.
Yếu tố lạm phát.
Tác động đến cái chi phí xây lắp rất lớn.
Hay là vấn đề về cái phí bồi thường.
Giải phóng mặt bằng.
Tái định cư.
Làm sao mà chúng ta triển khai.
Nó không ảnh hưởng dẫn đến là những cái thư kiện.
Những cái thắc mắc của cử tri.
Thì những cái đó là những khâu.
Mà chúng ta cần phải chuẩn bị.
Và phải chuẩn bị ngay từ.
Ngay từ bây giờ.
Phân tích thêm ở khía cạnh chủ quan.
Đại biểu Nguyễn Thị Lệ.
Nêu vấn đề.
Trong công tác quản lý đất đai.
Sau khi nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tp hcm ban hành.
Thì các quy trình thủ tục triển khai thực hiện còn chậm.
Kể cả chọn nhà đầu tư, đấu thầu.
Cụ thể, trong số 32 dự án.
Thì 31 dự án chưa hoàn thành tiến độ thực hiện.
Và một dự án trình Hội đồng Nhân dân.
Hủy bỏ danh mục thu hồi đất.
Qua đó cho thấy.
Ủy ban Nhân dân thành phố chưa kiên quyết.
Trong việc ra quyết định điều chỉnh.
Hủy bỏ các dự án không thực hiện.
Ra khỏi kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Và nhiều dự án vẫn còn đang dang dở.
Ở đây tôi ví dụ đơn cử.
Là cái dự án của cái.
Đường Trần Quốc Hoàn.
Cộng Hòa để kết nối cái nhà ga T3.
Hay là cái rạp xiếc.
Và biểu diễn đa năng Phú Thọ.
Nhưng cho đến giờ này nghị quyết ban hành rồi.
Thì cũng không thấy nó ở đâu.
Chưa thấy đâu đâu.
Nó rất là chậm.
Hay là cái dự án nhà hát giao hưởng.
Nhạc và vũ kịch.
Thì chưa bố trí vốn để thực hiện dự án.
Theo báo cáo trước đây.
Thì số tiền thu được từ bán đấu giá.
Của khu đất 23 Lê Duẩn.
Được dùng để đầu tư xây dựng.
Dự án nhà hát giao hưởng, nhạc và vũ kịch.
Tức là tiền mình bán đấu giá đã có rồi.
Nhưng vì sao chưa bố trí vốn?
Làm thế này tôi đề nghị.
Phải có báo rõ.
Dự án đường vành đai ba.
Khoảng 76,34 km.
Đi qua địa bàn bốn tỉnh thành phố.
Cụ thể đoạn đi qua thành phố Hồ Chí Minh.
Dài khoảng 47,51 km.
Qua tỉnh Đồng Nai dài khoảng 11,26 km.
Qua tỉnh Bình Dương dài khoảng 10,76 km.
và tỉnh Long An dài khoảng 6,81 km.
Về tiến độ thực hiện dự án.
Dự kiến trong quý 1 năm 2023.
Thực hiện giải phóng mặt bằng.
Quý 3 năm hai nghìn.
và quý 2 năm 2024 khởi công.
trong năm hai nghìn hai mươi năm
Sẽ cơ bản hoàn thành phần cao tốc.
Và hoàn thành toàn dự án vào năm hai nghìn hai mươi.
Nối bản tin sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị.
Chưa đầy một tuần.
Trên khu vực biển Tây Nam.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4.
Đã liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ khoảng 340.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 5.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Tàu cảnh sát biển 4035 hải đội 422 hải đoàn 42.
Đã phát hiện bốn tàu cá mang số hiệu.
TG 92008 ts.
Bt 99889 ts.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra.
Theo lời khai của các thuyền trưởng.
Trên các tàu chở khoảng 340 lít dầu đeo.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Thiết lập hồ sơ ban đầu của các vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải các phương tiện.
Về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Điệp.
Sinh năm 1981.
Quê Bà Rịa Vũng Tàu.
Và Hoàng Đức Tài.
Sinh năm 1983.
Quê ở Ninh Bình.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Khiến chủ nhà truy đuổi rồi tử vong thương tâm.
Theo hồ sơ, rạng sáng ngày 27 tháng 4.
Tại căn nhà trong con hẻm 577 đường quốc lộ 1.
Khu phố 5, phường Hiệp Bình Phước.
Nữ chủ nhà phát hiện kẻ gian đột nhập vào nhà.
Nên hô hoáng gọi chồng dậy.
Người chồng thấy một thanh niên bỏ chạy ra ban công.
Thì chạy theo tìm cách bắt giữ.
Còn nữ chủ nhà chạy xuống lầu và ra đường hô hoáng.
Thì thấy tên trộm đã tẩu thoát.
Khi quay lại thì phát hiện người chồng nằm dưới đất.
Với tình trạng bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Tiếp nhận thông tin, công an tp Thủ Đức.
Đã vào cuộc điều tra vụ việc.
Trích xuất hệ thống camera ở các tuyến đường.
Công an xác định rạng sáng ngày 27 tháng 4.
Có hai thanh niên điều khiển xe máy xuất hiện.
Trong khu vực gần nhà nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an nhanh chóng tìm ra nghi phạm.
Đến chiều ngày 29 tháng 4.
Lực lượng công an vây ráp một phòng trọ.
Trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Khống chế Nguyễn Văn Điệp và Hoàng Đức Tài.
Cả hai đối tượng đều có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Điệp và Tài khai nhận hành vi phạm tội.
Cũng trong chiều ngày 18 tháng 5.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ việc phát hiện 4 người trong một gia đình tử vong.
Tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hiệp Bình Phước.
Sáng cùng ngày.
Người dân đến phòng trọ tại hẻm 25 đường số 6.
Khu phố 6 phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức.
Để tìm người.
Thấy cửa phòng đóng kín, đập cửa không ai nghe.
Nghi ngờ có chuyện không lành.
Nên nhiều người trong xóm đã phá cửa vào trong.
Lúc này bốn người bên trong một gia đình.
Gồm hai vợ chồng và hai người con.
Một nam một nữ.
Đang nằm bất động trên gác.
Nên đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên hai vợ chồng và người con trai đã tử vong.
Riêng người con gái dù đã được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Xong cũng tử vong ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an tp Thủ Đức đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Theo một số người dân.
Gia đình nạn nhân sinh sống tại nhà trọ này hơn chục năm.
Và buôn bán cá tại chợ.
hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra